Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đồng tổ chức hội thảo.
Chuyển đổi số và định hướng nông thôn mới thông minh giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Hiện nay khoảng cách nông thôn và thành thị đang ngày một chênh lệch.
Biến đổi khí hậu, dịch bệnh, đặc biệt là đại dịch Covid-19, đòi hỏi nông thôn cũng cần phải có sự thay đổi.
Cho phù hợp với xu thế của thời đại.
Trong đó ứng dụng công nghệ thông tin, áp dụng mạnh mẽ hơn nữa khoa học, công nghệ.
Đặc biệt là công nghệ số được coi là giải pháp ưu việt giúp khoảng cách.
Chất lượng cuộc sống giữa nông thôn và thành thị xích lại gần nhau hơn.
Trước đây khi chúng ta nói đến hạ tầng nông thôn, chúng ta chỉ nói đến điện, đường, trường, trạm, thủy lợi hay môi trường.
Thì hiện nay chúng ta đã hướng tới coi cái hạ tầng về công nghệ thông tin, hệ thống về chuyển số cũng là một hạ tầng thiết yếu.
Để thúc đẩy làm sao thu hẹp được khoảng cách giữa nông thôn và thành thị.
Để thúc đẩy cho xây dựng nông thôn mới nó ngày càng bền vững hơn.
Nhất là trong bối cảnh hiện nay chúng ta đang ứng phó với đại dịch Covid thì nó sẽ thay đổi cái thói quen của người tiêu dùng.
Chúng ta từ những cái tăng cường cái tiếp xúc trực tiếp thì chúng ta sẽ chuyển sang là phi tiếp xúc và chuyển sang hệ thống sử dụng trên giao dịch trực tuyến.
Trước sự phát triển mạnh mẽ của cách mạng công nghiệp 4.0, việc chuyển đổi số, định hướng nông nghiệp thông minh là xu thế tất yếu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Thông tin và Truyền thông cùng có ý tưởng trình Chính phủ.
Xây dựng đề án đưa công nghệ thông tin và chuyển đổi số.
Trở thành một trong những tiêu chí xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025.
Trong đó tập trung chủ yếu vào hạ tầng kết nối, băng thông rộng và dữ liệu nông nghiệp, nông thôn.